Thực hiện các yêu cầu đã được đề ra, cho đến thời điểm này, tỉnh Quảng Nam đã hoàn tất công tác di rời người dân đến địa điểm tập trung.
Ngoài ra thì một số hộ dân sơ tán sen ghép cũng đã được di chuyển đến những nhà ở kiên cố xung quanh khu vực.
Ghi nhận của nhóm phóng viên Ngọc Lũy Nguyễn Cường tại một trong ba địa điểm sơ tán tập trung.
Riêng thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam có 3 địa điểm sơ tán tập trung là trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và trường cao đẳng nghề.
Với sức chứa gần 3.000 người, cả ba địa điểm đều đã đón số lượng lớn người dân đến trú bão.
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Nơi đây thì đang có hơn 350 người dân đến để sơ tán tập trung và số lượng thì càng ngày càng đông.
Vì vậy mà chính quyền địa phương cũng như là các lực lượng đang khẩn trương chuẩn bị thêm giường chiếu.
Cũng như là hàng hóa thiết yếu để đảm bảo cho bà con có thể sinh hoạt đầy đủ khi sơ tán tập trung.
Tại các địa điểm sơ tán tập trung đều được bố trí các lực lượng công an, bộ đội, dân quân tự vệ.
Để sẵn sàng hỗ trợ người dân những nhu cầu thiết yếu và đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Hiện tại toàn tỉnh Quảng Nam đã hoàn thành sơ tán tập trung hơn 18.000 hộ với gần 67.500 nhân khẩu.
Nhà cửa thì làm răng cơn bão mạnh quá thì làm răng an toàn được.
Cho nên là khi nghe là thông tin là cấp trên là chuyển dân đi di dời thì bà con là đi hết chứ không có dám ở nhà được hết.
Đoàn thanh niên tỉnh cũng đã huy động các nguồn lực của xã hội hóa và đặc biệt là đoàn viên thanh niên đóng góp.
Để mà huy động cái nhu yếu phẩm cho bà con, đặc biệt ở nơi tập trung di dân ở các vùng trọng yếu phức tạp.
Do cơn bão gây ra để hỗ trợ cho bà con một phần nào đó trong cái việc sinh hoạt trong cái thời điểm này.
Đối với những hộ dân sơ tán xen ghép, chính quyền địa phương và các lực lượng cũng đã đến vận động.
Và hỗ trợ thu xếp đồ đạc để di chuyển qua những nhà ở kiên cố quanh khu vực.
Hiện có trên 27 hộ với gần 88 người sơ tán xen ghép.
Đến 15 giờ chiều ngày 27 tháng 9, công tác di dời đã hoàn thành, không còn người dân ở lại trong khu vực nguy hiểm.
Mọi công tác ứng phó đều đã sẵn sàng.